Để phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả, trong thời gian vừa qua, các đồn biên phòng trên tuyến biên giới Việt Lào.
Vẫn túc trực ngày đêm để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào nước ta.
Để thực hiện mục tiêu kép là vừa đảm bảo an ninh khu vực biên giới, vừa phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 được hiệu quả.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã triển khai lập 21 chốt chặn.
Hàng chục chốt chặn lưu động cùng với hơn 150 cán bộ, chiến sĩ phối hợp với lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, giám.

Đến nay thì cán bộ chiến sĩ ở các chốt rất an tâm tư tưởng, xác định tốt cái nhiệm vụ.
Hoàn thành cái nhiệm vụ bảo vệ biên giới và phòng chống dịch.
Thời gian qua, các cơn bão lũ liên tiếp đã gây sạt lở, cô lập nghiêm trọng tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Vượt qua khó khăn, các chiến sĩ biên phòng vẫn ăn lán ngủ rừng, ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Mặc dầu có thể nói là vô cùng khó khăn, anh em ở nơi đây còn thiếu thốn nhiều mặt.
Tuy nhiên là anh em đã khắc phục mọi khó khăn.
Cái việc chống dịch Covid-19 nó sẽ còn kéo dài. Vì vậy cho nên là tôi cũng đề nghị chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng.
Đặc biệt là phối hợp với đồn biên phòng và thường xuyên ủng hộ về tinh thần và vật chất cho anh em ở các điểm chốt này.
Để anh em yên tâm thực hiện tốt cái nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước giao.
Dù điều kiện còn rất nhiều khó khăn thiếu thốn, nhưng cán bộ chiến sĩ ở chốt kiểm soát biên phòng chống dịch covid mười chín.
Tại tuyến biên giới Việt Lào vẫn cùng chính quyền và nhân dân địa phương.
Chung tay ngăn chặn đẩy lùi dịch covid mười chín.